Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm vừa tiếp nhận nam sinh 15 tuổi, ngụ tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Với vết thương sâu bên bụng phải, lộ cả nội tạng tiêu hóa, mạch bẹn nhanh yếu, huyết áp hạ thấp.
Theo lời kể từ gia đình, bệnh nhi bị bạn dùng dao bấm tấn công vì mâu thuẫn cá nhân.
Nam sinh được đưa vào một phòng khám tư băng sơ cứu rồi chuyển vào bệnh viện mà không có dụng cụ hỗ trợ hô hấp.
Ngay sau khi nhập viện, bệnh nhi lập tức được hồi sức tích cực, truyền dịch, siêu âm ổ bụng và đưa ngay vào phòng mổ.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ đã nhanh chóng phối hợp vá lỗ thủng, cắt khâu ruột thủng và đưa ruột thoát vị an toàn vào ổ bụng.
May mắn, vết thương thấu bụng không gây thêm tổn thương nghiêm trọng nào phối hợp ở các tạng đặc như gan, lách, tụy thận khác.
Sau phẫu thuật, nam sinh ổn định sức khỏe, ăn uống được và chuẩn bị xuất viện.
Tình trạng bạo lực học đường đã và đang diễn ra trên khắp thế giới ở tất cả những cấp học, lớp học khác nhau.
Bạo lực học đường không chỉ xảy ra ở nam mà còn cả ở học sinh nữ, không chỉ giữa học sinh với học sinh mà còn cả bạo lực giữa học sinh với giáo viên, gây ra những hậu quả nghiêm trọng về mặt thể xác.
Những học sinh bị bạo lực, nhất là bạo lực về tinh thần, bạo lực ngôn ngữ, thường cảm thấy bị tổn thương, chán nản, lo âu, cô đơn, suy sụp, sự sợ hãi hoặc nỗi ám ảnh.
Thậm chí tình trạng này có thể kéo dài suốt cuộc đời, các em không dám ra ngoài chơi hoặc đến trường, không thể tập trung vào học hành.
Những hậu quả mà bạo lực học đường này gây ra cả về thể xác lẫn tinh thần đều trực tiếp ảnh hưởng đến công việc học tập cũng như tương lai của học sinh nếu không được can thiệp kịp thời.
Chia sẻ về vấn nạn bạo lực học đường, tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thanh niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam cho biết.
Theo tôi thì cái dấu hiệu mà dễ nhận biết học sinh.
Bị bạo hành, nhất là nếu khi mà một sự việc mà mới xảy ra thì chúng ta có thể quan sát được các cái vết thương của các em ở trên cơ thể, kể cả cái việc mà các em có cố tình giấu giếm.
Tuy nhiên thì phần lớn chúng ta lại có thể nhận thấy nhiều hơn là những cái biểu hiện tâm lý của các em khi mà chúng ta tiếp xúc với các em.
Nếu như mà các em bị tấn công về thể xác hoặc là.
Tinh thần thì các em sẽ có những cái biểu hiện nó bất thường, rối loạn trong nhận thức và hành vi ứng xử.
Đa số thì các em ngại tiếp xúc với những người khác.
Có khi thì là sự bất an, sợ sệt.
Có khi thì lại là cái sự bất cần, không kiểm soát được cảm xúc, lời nói của mình.
Thậm chí là có những em thì lại tự tàn phá bản thân mình hoặc.
Có những cái hành vi mà liên quan đến bạo lực.
Nhìn chung thì các em không muốn nói những cái chuyện hay là bày tỏ hay chia sẻ về cái sự việc mà các em bị các bạn khác tấn công mình.
Kể cả là những người thân như bố mẹ hay là thầy cô giáo.
Nếu mà bố mẹ và thầy cô mà có để ý đến cái sự bất thường của các em thì phải chủ động giao tiếp, nói chuyện với các em.
Sau đó là tiếp xúc cả với các bạn bè của các em.
Thì sẽ sớm nhận ra được các cái câu chuyện mà các em đã là nạn nhân của cái hiện tượng bạo lực học đường.
Bác sĩ khuyến cáo, độ tuổi vị thành niên vẫn đang trong giai đoạn dễ hành động thiếu suy nghĩ.
Do đó, thầy cô và phụ huynh cũng cần quan tâm sâu sát trẻ, giáo dục các em bình tĩnh giải quyết các mâu thuẫn, xung đột tuổi học trò để tránh những sự việc đau lòng.
Người có vết thương cần sớm được đưa đến bệnh viện để cứu chữa kịp thời trong thời gian vàng.